Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với hai chủ tài khoản Facebook.
Đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Đó là Nguyễn Hồng Sơn, sinh năm 1968, trú tại thành phố Vĩnh Yên.
Đã dùng tài khoản Facebook tên là Sơn Loan Ga đăng tải lên trang cá nhân.
Nội dung liên quan đến trường hợp chạy trốn khỏi khu cách ly.
Nội dung này sau đó tiếp tục được Lê Văn Cấp, sinh năm 1988, trú tại huyện Vĩnh Tường.
Dùng tài khoản Facebook Lê Cấp chia sẻ kèm với tiêu đề.
Cảnh báo người dân khu vực phường Đồng Tâm hạn chế ra đường.
Hiện Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định xử phạt đối với hai trường hợp trên.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật.
Với hành vi trên, các trường hợp sẽ bị phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Công an quận Hoàng Mai phối hợp với đội quản lý thị trường số 15 thành phố Hà Nội.
Kiểm tra địa điểm kinh doanh tại địa chỉ số 12 Mai Động, phường Mai Động.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội do Nguyễn Khải Hoàn, sinh năm 1980, trú tại Thanh Trì làm chủ.
Đã phát hiện 117 bộ kit test nhanh COVID-19 nhãn hiệu Relitech do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử.
Hoàn khai nhận đã mua số kit test nhanh COVID-19 trên của một người quen biết.
Qua mạng xã hội với giá 120.000 đồng một bộ, mục đích để bán lại kiếm lời.
Với giá từ 150 đến 160 nghìn đồng một bộ.
Hiện Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với đội quản lý thị trường số 15.
Xác minh mở rộng vụ việc và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công.
Chuyên án ma túy bắt hai đối tượng, thu giữ 98 bánh heroin.
Vào rạng sáng ngày hôm qua tại xã Nậm Khăn, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Các lực lượng phối hợp bắt quả tang Vàng A Súa, trú tại huyện Nậm Pồ.
Vận chuyển trái phép 98 bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng, ban chuyên án tiếp tục bắt khẩn cấp Sùng A Hòa.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với tiền công 300 triệu đồng.
Đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Và sáng ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm hỏi.
Động viên, tặng quà lực lượng tuyến đầu chống dịch và người dân ở một số khu vực.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đang nỗ lực trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Cùng đi có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã thăm hỏi các bác sĩ, nhân viên y tế, cán bộ, chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân f của Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đây là nơi được sử dụng làm khu vực dự phòng cách ly cho người nghi lây nhiễm covid mười chín.
Cơ sở này có 252 phòng với 2.016 chỗ ở.
Biểu dương đội ngũ cán bộ y tế, lực lượng vũ trang làm nhiệm vụ tại đây.
Chủ tịch nước căn dặn các lực lượng cần phải chủ động, kiên quyết và làm chủ mọi tình huống.
Phân đấu quản lý phục vụ tốt người bệnh, người được cách ly.
Đồng thời đảm bảo an toàn cho cán bộ nhân viên chiến sĩ trong quá trình làm nhiệm vụ.
Thăm khu dân cư số 1 phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc thực hiện mô hình đi chợ hộ.
Tập trung hàng hóa, hạn chế ra ngoài của bà con trong khu dân cư.
Chủ tịch nước đề nghị bà con phát huy tinh thần đoàn kết, hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau trong lúc khó khăn.
Đặc biệt là cần phải chấp hành nghiêm quy định của chính phủ.
Của thành phố Hà Nội về việc phòng chống dịch covid mười chín.
Thăm tặng quà lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt covid mười chín cộng đồng.
Và điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại tổ 11 khu dân cư số 2, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng.
Chủ tịch nước căn dặn đội ngũ cán bộ y tế thực hiện tốt các quy định của chính phủ.
Ủy ban nhân dân thành phố về việc tổ chức giãn cách xã hội, tổ chức tốt.
Đảm bảo an toàn tiêm vaccine phòng covid mười chín, phấn đấu hoàn thành sớm nhất.
Việc tiêm cho 100% người dân trên địa bàn.
Ngày hôm qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc giữa Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về việc chia sẻ dữ liệu dùng chung trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhằm phục vụ công tác truy vết và quản lý tiêm phòng covid mười chín.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đồng chí Nguyễn Huy Dũng, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị các đơn vị của ba bộ xây dựng.
Các phương án triển khai kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian sớm nhất, đảm bảo tiết kiệm và hiệu quả.
Đồng thời, đề nghị Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông hỗ trợ chia sẻ kinh nghiệm.
Trong việc tích hợp cơ sở dữ liệu dùng chung trong quản lý y tế và quản lý tiêm chủng.
Phối hợp về chuyên môn kỹ thuật để Bộ Công an có thể nhanh chóng triển khai việc kết nối.
Và sử dụng dữ liệu quốc gia về dân cư vào công tác truy vết ca nhiễm covid mười chín.
Xác thực thông tin công dân phục vụ quản lý phương tiện, quản lý tiêm chủng.
Góp phần kiểm soát dịch bệnh trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thống nhất biểu mẫu tờ khai y tế.
Sử dụng một mã qr duy nhất cho mỗi cá nhân, tránh gây nhầm lẫn, tạo thuận lợi cho người dân.
Trong việc khai báo y tế, việc tích hợp quản lý thông tin truy vết trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và xác thực thông qua mã qr, đảm bảo xác thực thông tin công dân nhanh chóng, chính xác.
Góp phần nâng cao hiệu quả truy vết, đồng thời kiểm soát di chuyển của người dân và phương tiện.
Tại các chốt kiểm dịch.
Thưa quý vị, những ngày này, rất nhiều vùng xanh an toàn đã được thiết lập ở các khu dân cư.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều vùng xanh được thiết lập đồng nghĩa với việc nhiều người dân đang được bảo vệ an toàn.
Trước sự lây lan của dịch COVID-19.
Để nâng cao hiệu quả phòng dịch, tuổi trẻ thủ đô cũng đang xây dựng các vùng xanh trên không gian mạng.
Sau hơn một tháng triển khai, mô hình này đã góp phần quan trọng kết nối hiệu quả trong khu dân cư mùa dịch.
Hơn một tháng nay, chị Trang, bí thư đoàn thanh niên phường Nghĩa Đô cùng các chiến sĩ trẻ công an phường.
Có thêm công việc mới.
Đó là liên tục cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh cùng với các chủ trương chỉ đạo của các cấp.
Đối với công tác phòng chống dịch.
Nhất là tình hình cụ thể trên địa bàn phường.
Fanpage Tôi yêu phường Nghĩa Đô ban đầu chỉ có hơn 100 thành viên, sau hơn 3 tuần hoạt động đã có 1.700 thành viên.
Các bài viết được đăng tải trên nhóm nhanh chóng được người dân tiếp cận.
Có những bài có hàng nghìn lượt xem, hàng trăm lượt tương tác.
Từ ngày mà có fanpage Tôi yêu phường Nghĩa Đô thì là nhân dân trên địa bàn nắm bắt được thông tin rất là nhanh và chính xác.
Đặc biệt là trong cái thời điểm mà dịch bệnh Covid vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Và cái không gian mạng thì cũng có rất là cái nhiều thông tin hai chiều.
Và cũng có nhiều cái thông tin nó chưa được chính xác.
Thì nhân dân thì cũng muốn là có một cái trang thông tin chính thống của phường.
Để từ đó nhân dân có thể nắm bắt được các thông tin một cách chính xác, nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Giúp ích cho tình hình an ninh trật tự chính trị trên địa bàn phường.
Tôi yêu phường Nghĩa Đô chỉ là một trong số gần 600 fanpage được Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội và 30 quận, huyện, thị đoàn.
Trên địa bàn thủ đô phối hợp vận hành.
Gần 1.300 quản trị viên là cán bộ đoàn và công an các xã, phường, thị trấn trực tiếp sàng lọc, tiếp nhận, xử lý các bài viết tuyên truyền trên các nhóm mỗi ngày.
Hoạt động bài bản, quy củ, có hệ thống, thông tin sát sườn với người dân ở cơ sở.
Với ưu điểm nổi trội là tính tương tác cao.
Thông qua fanpage, những phản ánh của người dân ngay lập tức được giải quyết trong thời gian ngắn nhất.
Thông qua các cái trang fanpage tôi yêu.
Thì chúng tôi có thể.
Tương tác với người dân và cung cấp cho người dân các thông tin và có thể đính chính lại các thông tin về các công tác đấu tranh phòng ngừa các tội phạm trên không gian mạng.
Đã có rất nhiều những cái thông tin mà người dân cung cấp về các cơ sở kinh doanh hoặc các cái cá nhân người dân đã chưa chấp hành tốt những cái quy định về giãn cách xã hội.
Thông tin ở đây thì là đã được truyền tải và chúng tôi đã được xử lý.
Một cách rất là nhanh chóng, kịp thời và chính xác.
Chúng tôi muốn tạo ra một cái cộng đồng gắn kết trên mạng xã hội.
Qua đó thì sẽ giúp lan tỏa các giá trị tích cực.
Chúng tôi cũng muốn là tạo ra những cái vùng an toàn, vùng xanh với những cái thông tin chính xác cũng như là kịp thời phản bác những cái thông tin sai lệch trên không gian mạng cũng như truyền miệng trong người dân.
Và tổ chức đoàn các cấp thì đặc biệt là Đoàn Thanh niên thành phố chúng tôi cũng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để tuyên truyền thường xuyên các cái đề cương liên quan đến.
Cái phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm cũng như hoạt động vi phạm pháp luật để phòng ngừa đến nhân dân.
Sáng tạo, nhanh nhạy áp dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh tuyên truyền, mô hình này đang thực sự gắn kết người dân với các cấp chính quyền.
Gần dân, hiểu dân, giúp dân nhiều nhất, nhanh nhất, đó chính là mấu chốt để có được sự ủng hộ của người dân trên mọi mặt trận.
Sau khi hay tin người bệnh đang trong cơn hôn mê cần sự giúp đỡ được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Lãnh đạo công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã nhanh chóng cử lực lượng cảnh sát khu vực lái xe ô tô chuyên dụng để đưa bệnh nhân đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Đây đã là lần thứ ba cán bộ chiến sĩ công an phường Mỹ Thạnh hỗ trợ đưa người bị bệnh và mang thai đến bệnh viện cấp cứu kịp thời trong đợt giãn cách xã hội.
sau khi hai tin người bệnh đang trong cơn hôn mê cần sự giúp đỡ được đưa đến bệnh viện cấp cứu
Thới Hòa, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên đến công an phường nhờ đưa vợ đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê. Hai đồng chí cảnh sát khu vực đã lái xe ô tô chuyên dụng phối hợp cùng với gia đình đưa người bệnh đi cấp cứu kịp thời.
Không chỉ vậy, khi biết gia cảnh người bệnh khó khăn, lãnh đạo công an thành phố Long Xuyên và công an phường Mỹ Thạnh đã hỗ trợ gia đình 3,5 triệu đồng.
Ngày hôm qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi hai công dân.
Bùi Văn Chức, chú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh và Thiếu Thị Ba, chú tại xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Vì đã có hành động dũng cảm khống chế bắt giữ các đối tượng có hành vi gây nguy hiểm đến tính mạng người khác và dùng dao đe dọa để cướp tài sản.
Theo báo cáo, ngày 26 tháng 7 năm 2021, tại xóm mới 2.
Xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh. Khi phát hiện đối tượng Võ Công Danh có hành vi khống chế.
Dùng dao đâm trọng thương, gây nguy hiểm đến tính mạng cho chị Đặng Thị Mai Thảo.
Ông Bùi Văn Chức đã dũng cảm, nhanh chóng tấn công cùng với nhân dân khống chế, bắt giữ đối tượng Võ Công Danh và đưa chị Đặng Thị Mai Thảo đi cấp cứu.
Ngày 3 tháng 8 năm 2021, tại Quỹ tín dụng nhân dân Phong Bắc Trung, xã Kỳ Bắc, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đối tượng Nguyễn Thị Hòa vào phòng làm việc dùng dao đe dọa nhằm cướp tài sản.
Chị Thiều Thị Ba đã dũng cảm chống trả quyết liệt, khống chế, giữ đối tượng để lực lượng công an có điều kiện thuận lợi bắt giữ xử lý.
Hành động quả cảm của ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba thể hiện ý chí kiên cường, không khuất phục trước tội phạm.
Là tấm gương điển hình, cổ vũ nhân dân tích cực tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương, khen ngợi ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba đã mưu trí.
Dũng cảm, khống chế và bắt giữ các đối tượng. Mong ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba tiếp tục phát huy tinh thần dũng cảm.
Làm nhiều việc tốt hơn nữa, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc chủ trì, phối hợp Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Công an tỉnh Tây Ninh, Công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức tuyên truyền biểu dương gương người tốt.
Việc tốt, có hình thức động viên khen thưởng xứng đáng và thay mặt lãnh đạo bộ trao thưởng đối với ông Bùi Văn Chức và chị Thiều Thị Ba.
Để cưỡng đoạt tiền của hiệu trưởng trường tiểu học Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nhóm phóng viên cộng tác viên đã giả danh là phụ huynh học sinh.
Đến xin học, sau đó ghi âm và chia sẻ thông tin cho một số báo.
Liên quan đến vụ việc này, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Bốn bị can bị khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản gồm Nguyễn Thùy Linh, Nguyễn Đức Phương, Nguyễn Công Tuấn và Nguyễn Tiến Quang.
Biết thông tin hiệu trưởng trường tiểu học Phú Thượng nhận tiền của một số phụ huynh xin cho con học trái tuyến, Linh và Phương đã giả làm phụ huynh đến gặp hiệu trưởng.
Đặt vấn đề xin học cho con, đồng thời bí mật ghi âm ghi hình để khống chế, yêu cầu vị hiệu trưởng này chuyển 100 triệu đồng để xóa clip.
Sau khi nhận được tiền, Linh tiếp tục chuyển clip này cho một phóng viên thuộc cơ quan báo chí khác và thỏa thuận hiệu trưởng này phải chuyển thêm 80 triệu đồng nữa.
Tối ngày hai tháng 8, khi Linh hẹn gặp hiệu trưởng để nhận số tiền thì bị cơ quan công an phát hiện.
Hiện công an quận Tây Hồ đang phối hợp cùng với cơ quan chức năng xác minh làm rõ các đối tượng liên quan khác.
Kính thưa quý vị, dự kiến 2 ngày nữa thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch phòng chống Covid-19 trong 30 ngày tới.
Dự kiến là sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 cho đến ngày 15 tháng 9.
Và sắp tới thì nguồn vaccine nhập từ nước ngoài về sẽ rất là hạn chế.
Việc phân bổ vaccine của Bộ Y tế về thành phố Hồ Chí Minh cũng không nhiều.
Chính vì vậy thì thành phố sẽ tận dụng tối đa mọi nguồn lực để có vaccine chích cho người dân.
Và đây là những thông tin được Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Văn Mãi cho biết tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch Covid-19 ngày 13 tháng 8.
Những ngày vừa qua, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca dương còn cao, số ca cần điều trị, ca tử vong còn nhiều.
Thành phố cũng thừa nhận hiện nay nhu cầu chữa trị đang quá tải so với năng lực tiếp nhận của các cơ sở y tế.
Vì vậy, nhiệm vụ của thành phố trong thời gian tới phải cố gắng tập trung.
Ngăn chặn nguồn lây, giảm ca dương, giảm ca chuyển nặng để điều trị thật tốt, giảm tử vong. Trong 2 tuần qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và các cấp đã có sự tập trung rất lớn trong việc thực hiện chỉ thị 16 một cách triệt để hơn.
Đồng bộ hơn, hiệu quả hơn. Theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ thì thành phố đang khẩn trương.
Xây dựng cái kế hoạch thực hiện cái mục tiêu của nghị quyết 86 đến ngày 15 tháng 9 và kể cả sau đó thì chúng tôi đang chuẩn bị, chắc có lẽ là đến Chủ nhật này thì sẽ có được một cái kế hoạch chính thức. Dịch bệnh Covid-19 có thể kéo dài dù các ca bệnh đang đi ngang và có xu hướng giảm.
Nhưng chưa bền vững.
Số F sau ngày 15 tháng 8 vẫn ở mức 3 ca một ngày.
Do đó, nếu không thực hiện triệt để giãn cách xã hội.
Thì rất khó giữ thành quả đã đạt được trong thời gian qua.
Thậm chí tình hình có thể xấu đi do dịch đã thấm sâu vào cộng đồng.
Đặc biệt là tỷ lệ tử vong ở mức cao với trung bình 241 ca một ngày trong những ngày gần đây.
Thành phố đã tập trung để nâng cao hiệu quả điều trị.
Và đặt cái mục tiêu cao nhất là trong những thời gian sắp tới sẽ phải giảm cái số lượng tử vong.
Và để làm được điều này thì một trong những yếu tố tiên quyết là chúng ta phải giảm được những ca bệnh chuyển nặng.
Để sau đó giảm áp lực ở tầng trên và có các biện pháp để giảm tử vong.
Dự kiến thì sau ngày 15 tháng 8, số lượng F0 chắc là vẫn ở cái mức.
Vì vậy nếu chúng ta không quyết liệt, triệt để thực hiện các biện pháp chống dịch mạnh mẽ.
Thì sẽ rất khó giữ vững được những thành quả chúng ta đã đạt được, thậm chí có thể tình hình xấu đi.
Đánh giá được oxy là vấn đề quyết định trong điều trị, đồng thời nhận ra tình hình thiếu oxy ở các khu điều trị.
Lãnh đạo thành phố đã yêu cầu các bệnh viện tuyến quận, bệnh viện dã chiến rà soát lại nhu cầu oxy để tiếp tục trang bị.
Đồng thời để chuẩn bị cho thời gian giãn cách còn kéo dài.
Lãnh đạo thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh cung ứng hàng hóa thiết yếu và thực hiện tiếp các gói an sinh xã hội đợt 3, đợt 4 trong thời gian sắp tới.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng 8, thành phố sẽ phải đảm bảo độ phủ vaccine trên 70% cho người dân.
Trong khi đó, nhu cầu vaccine của các tỉnh khác cũng lớn, vì vậy thành phố không thể chờ đợi vaccine từ nguồn phân bổ của Bộ Y tế.
Để đảm bảo mục tiêu này, thành phố sẽ triển khai tất cả các nguồn vaccine đến người dân với tinh thần.
Thành phố chỉ cung cấp vaccine đảm bảo chất lượng theo cấp phép của WHO và Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc hàng trăm cái trường hợp, hàng.
thì rất nhiều đơn vị nhiều tổ chức bày tỏ sự hỗ trợ và bày tỏ nguyện vọng là tìm các nguồn vaccine về tặng cho thành phố
và tất cả những cái này thành phố đều rất trân trọng
Với nguồn lực hiện nay, tp hcm có thể tiêm 350 liều một ngày hoặc nhiều hơn nữa.
Nếu làm được như tốc độ này, trong thời gian ngắn sẽ phủ được hết những người trong độ tuổi trên 18 tuổi.
Ngoài ra, thành phố sẽ tích cực tiêm vaccine cho người nước ngoài đang sinh sống tại đây.
Với mục tiêu bằng mọi giá phủ vaccine cho người dân càng sớm càng tốt để cải.
Hiện tình hình dịch bệnh hiện tại.
Tình hình cái nguồn cung vaccine đó thì cũng rất là khó khăn.
Hiện tại giờ chúng ta còn lại một số lượng cho đến giờ này đó, số lượng vừa phải.
Chúng ta cố gắng tổ chức tiêm với cái vaccine chúng ta hiện có.
Theo tinh thần là chúng ta có cái loại vaccine nào thì chúng ta tổ chức tuyên truyền vận động để bà con hiểu và tự nguyện tiêm.
Tiếp cận sớm với vaccine để chúng ta giảm những cái hậu quả.
Có thể xảy ra.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố đã hoàn thành 4,3 triệu liều vaccine tiêm cho người dân.
Trong đó hơn 100.000 người đủ hai mũi.
Những ngày qua, tiến độ tiêm vaccine bị chậm lại do nguồn cung vaccine bị hạn chế.
Tuy nhiên, kể từ hôm nay, thành phố sẽ tiếp tục tiêm 1 triệu liều Sinopharm cho người dân.
Sau khi lô vaccine này được Bộ Y tế thẩm định đạt tiêu chuẩn.
Kính thưa quý vị, những ngày vừa qua, thông tin có thể bị lây virus COVID-19 từ hệ thống thông gió của chung cư.
Khiến cho không ít người dân lo lắng.
Và trước những thông tin này, đại diện của HCDC cho biết hiện nay chưa có nghiên cứu khoa học nào khẳng định.
Là việc virus có thể lây lan qua hệ thống thông gió của chung cư.
Cho đến hiện tại, ngành y tế khẳng định chỉ ghi nhận các ca lây nhiễm covid 19 tại chung cư.
Thông qua tiếp xúc gần, tiếp xúc trong thang máy do giọt bắn gây ra.
Việc có ca F do nguồn lây từ họng thông gió chung cư là chưa thể khẳng định được và hoàn toàn thiếu căn cứ khoa học.
Nếu hệ thống thông gió thẳng và chỉ hút khí từ các nhà và đường ống, sau đó đưa thẳng lên trời và hút lên, không khí từ nhà nọ không chuyển động vào nhà kia thì virus không thể từ nhà nọ sang nhà kia nên không thể lây lan qua đường thông gió.
Đồng thời, tải lượng virus đẩy ra không khí ngoài trời sẽ không đủ để lây nhiễm.
Virus bị nắng diệt một cách tự nhiên sau một thời gian.
Để giảm nguy cơ lây nhiễm Covid-19 ở các chung cư, F0 cách ly tại nhà cần mở cửa sổ thường xuyên, hạn chế sử dụng máy lạnh, các hộ dân trong chung cư cũng thực hiện tương tự.
Ngày 13 tháng 8, Tòa án Nhân dân quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ xét xử sơ thẩm bị cáo Phạm Nhật Quang, 23 tuổi, ngụ xã Thành Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Và Nguyễn Hữu Tài, 23 tuổi, ngụ phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào lúc 10 h 30 phút ngày 13 tháng 7, Tài điều khiển xe mô tô chở Quang đi ngược chiều trên đường Võ Nguyên Giáp thuộc phường Tân Phú, quận Cái Răng.
Theo hướng từ cầu Cái Cui về trung tâm thành phố để né chốt kiểm dịch Covid-19. Phát hiện, lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu dừng xe để vào chốt kiểm dịch kiểm tra y tế.
Tài liền tăng ga bỏ chạy vào hướng đường dân sinh gần đó. Trên đường bỏ chạy, Quang ngồi phía sau gạt lá cây ven đường và cởi áo khoác đang mặc trên người.
Ném về hướng cán bộ cảnh sát giao thông đang truy đuổi nhằm cản trở để tẩu thoát. Khi lực lượng truy đuổi tiếp cận, ép ngã xe của hai đối tượng xuống lề đường.
Quang lấy dao Thái Lan trong người ra định chống trả nhưng dao bị rơi xuống đất. Thấy Quang bị khống chế, Tài liền lấy cây dao bầu để ở phía trước xe xông đến đe dọa tấn công cán bộ cảnh sát giao thông để giải vây.
Người dân xung quanh hay được cùng hỗ trợ bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó. Tại tòa, cả hai bị cáo Quang và Tài đã khai rằng vừa cầm giấy tờ được 500.000 đồng để tiêu xài nên trong người không có giấy tờ tùy thân, sợ vào khai báo y tế bị đóng phạt nên đã né chốt kiểm dịch Covid-19 rồi dùng dao đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông để tẩu thoát.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Quang 1 năm 3 tháng tù, Tài 1 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 13 tháng 8, tổ công tác Bộ đội Biên phòng An Giang phối hợp công an xã Phú Hội, huyện An Phú tổ chức tuần tra phát hiện một đối tượng đang điều khiển phương tiện vỏ lãi chạy từ biên giới về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn và tổ công tác ra tín hiệu dừng lại để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện dưới sàn vỏ lãi chứa nhiều thuốc lá các loại. Tổ công tác đưa toàn bộ hàng hóa lên bờ để kiểm tra. Kiểm đếm có 1.940 bao thuốc lá điếu ngoại các loại.